Sau khi nhận được thông tin nhóm du khách gồm 5 người bị kẹt tại Đà Nẵng do giãn cách xã hội.
Chiều qua ngày 28 tháng 7, đại diện cơ quan thường trực báo Nhân dân tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đã đến thăm và hỗ trợ phần quà cùng tiền mặt, giúp du khách trang trải chi phí cuộc sống trong khoảng thời gian cách ly xã hội.
Nhóm du khách từ miền Bắc vào Đà Nẵng từ ngày 24 tháng 7 nhưng đã không kịp rời khỏi Đà Nẵng do chuyến bay bị hủy.
Trong thời gian này, những hành khách bị kẹt lại đang gặp khó khăn trong chi trả các khoản phí sinh hoạt hàng ngày.
Hiện chủ khách sạn nơi nhóm du khách cư trú cũng đã có chính sách miễn 100% tiền phòng trong vòng 15 ngày.
Theo thông tin từ lãnh đạo Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng cho biết.
Thành phố đang hỗ trợ cho 228 du khách bị kẹt lại Đà Nẵng do lệnh giãn cách xã hội.
Sở cũng đã bố trí 5 khách sạn cho toàn bộ những người này thực hiện cách ly theo đúng chỉ đạo.